Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án triệt xóa ổ nhóm tổ chức chuyên nghiệp.
Do các đối tượng mang nhiều tiền án tiền sự thực hiện trộm hơn 2 tấn chó.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Đó là Nguyễn Văn Điều, Nguyễn Văn Duyệt và Nguyễn Văn Cương đều trú tại Nghệ An.
Trong đó Duyệt và Cương đã có nhiều tiền án về nhiều tội danh.
Cơ quan công an xác định Điều là đối tượng chủ mưu cầm đầu cung cấp công cụ xe máy.
Gắn biển số giả để cả nhóm thực hiện hành vi.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Đã thực hiện hơn 50 vụ trộm và tiêu thụ chó trên nhiều địa bàn với tổng khối lượng khoảng hơn 2 tấn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.